Dịch bệnh COVID-19 đã làm bùng phát cuộc khủng hoảng theo chu kỳ của nền kinh tế thế giới.
Mà những dấu hiệu đầu tiên đã xuất hiện khi cuộc khủng hoảng giá dầu trở nên gay gắt.
Hàng không là một trong những ngành kinh tế chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Và sự suy giảm của nó khiến nền kinh tế thế giới khủng hoảng nặng nề.
Nhằm tìm kiếm các giải pháp giúp các doanh nghiệp trong ngành hàng không sớm vượt qua khủng hoảng.
Mau chóng phát triển trở lại, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam và Viện Kinh tế Xã hội và Công nghệ.
Đã tổ chức hội thảo với chủ đề Vượt qua khủng hoảng phát triển bền vững ngành hàng không Việt Nam.
Các chuyên gia đã phân tích các nhóm giải pháp mà các doanh nghiệp hàng không đã thực hiện trong thời gian qua.
Đồng thời nêu những thách thức mà các doanh nghiệp hàng không sẽ phải vượt qua.
Từ những tác động do những diễn biến khó lường của dịch bệnh COVID-19 cho tới sự cạnh tranh địa chiến lược.
Sức ép cạnh tranh từ các doanh nghiệp hàng không nước ngoài xâm nhập thị trường Việt Nam trong thời gian tới.
Các chuyên gia cũng đã đề cập tới nhóm giải pháp ngắn hạn và dài hạn.
Mà các doanh nghiệp hàng không Việt Nam cần thực hiện để vượt qua khủng hoảng.
Trong đó những biện pháp hỗ trợ của nhà nước đối với các doanh nghiệp trong ngành.
Nhằm tạo điều kiện thúc đẩy sự phát triển của ngành hàng không.
Bao gồm kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh, phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Trực tiếp hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư hạ tầng hàng không cho tới hoàn thiện công tác quản lý chính sách.
Đối với ngành hàng không Việt Nam.